Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong đêm 24 tháng 5, ngôi nhà trọ tại ngõ 119 Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tại hiện trường, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Khoảng giờ 30 ngày 24 tháng 5, ngôi nhà tại ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy bốc cháy dữ dội.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Ngôi nhà cho thuê trọ gồm 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng, tầng 1 kinh doanh xe đạp điện và sửa chữa xe điện.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường dập lửa cứu nạn.
Hàng chục xe cứu hỏa cứu thương túc trực bên ngoài.
Hơn một giờ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an đang phong tỏa hiện trường vụ việc.
Ngôi nhà xảy ra cháy nằm sâu trong ngõ nhỏ, cách mặt đường trung kính khoảng 200 mét.
Cảnh sát phải kéo đường ống dẫn nước vào để dập lửa.
Đến hơn 3 giờ sáng, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Hiện số người thương vong chưa được thống kê.
Đến 4 giờ, ngọn lửa được dập tắt.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng xác định có 14 người tử vong và đang tiếp tục thống kê xác định danh tính.
Hiện công an đã phong tỏa phố Trung Kính để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Liên quan đến vụ việc bé DTNL sinh năm 2012 ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Mang thai và sinh con vào giữa tháng 4 vừa qua.
Được biết, kết quả xét nghiệm ADN giữa đứa trẻ sinh ra và người hàng xóm trước đó.
Bị tình nghi là không cùng huyết thống.
Mới đây, gia đình đã chia sẻ thêm thông tin về một đối tượng nghi ngờ khác.
Ông DNA, bố của bé L cho biết, con gái ông đã tiết lộ thêm về việc có quan hệ với một người đàn ông khác nữa.
Người này cũng chính là bạn của ông A.
Thông tin này khiến dư luận vô cùng bất ngờ.
Mọi người đều hy vọng cơ quan chức năng sớm tìm ra đối tượng đã giở trò đồi bại với cháu L.
Trước đó vào giữa tháng 4, dư luận xôn xao trường hợp cháu L bị giở trò đồi bại dẫn đến mang thai.
Thời điểm đó, gia đình nghi đối tượng làm cháu bé mang thai chính là người hàng xóm thân thiết nhà ngay kế bên.
Ngày 17 tháng 4, L đã sinh một bé trai nặng 3 kg tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Được biết, gia đình L có hoàn cảnh khó khăn.
Mẹ bỏ đi từ khi L còn nhỏ, một mình bố nuôi hai anh em ăn học.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự việc.
Vừa qua, vụ một cô gái bị sát hại.
Bỏ vào vali đưa lên núi Phi Tang đã gây xôn xao dư luận bởi tính chất của vụ việc.
Ngày 24 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tạm giữ hai nghi phạm là Võ Thành Long, 20 tuổi, chú xã Tam Phước, huyện Long Điền.
Và Vũ Thành Huy, 25 tuổi, chú xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa để điều tra làm rõ.
Chỉ sau 12 giờ, lực lượng chức năng đã thành công tìm thấy nghi phạm của vụ án nghiêm trọng này.
Trước đó chiều ngày 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhận được yêu cầu của công an huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc phối hợp để xác minh trường hợp một cô gái mất tích.
Người mất tích là chị T, 21 tuổi, trú tại huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác định.
Chị T từ Cần Giờ đến thành phố Vũng Tàu đi chơi với hai nam thanh niên.
Ngày 19 tháng 5, chị T lưu trú tại một khách sạn ở phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Cùng một trong hai thanh niên này.
Sau đó chị T mất tích, nghi do bị sát hại.
Qua giả soát địa bàn, công an xác định nghi phạm là Võ Thành Long.
Nam thanh niên ở cùng chị T tại khách sạn.
Người còn lại là một đối tượng không rõ lai lịch.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt giữ được Long khi y đang lẩn trốn tại quận Bình Tân, tp hcm.
Sau 12 giờ gây án.
Qua khai thác nhanh, nghi phạm Long thừa nhận đã sát hại chị T để chiếm đoạt tài sản.
Rồi cùng bạn là Vũ Thành Huy lên kế hoạch phi tăng nạn nhân.
tại khu vực núi ở thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Long, Huy nhanh chóng bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Võ Thành Long khai.
Quen biết chị T thông qua mạng xã hội Facebook.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy thuê xe taxi đón chị T đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 5, Long và chị T về một khách sạn ở khu Á Châu, phường 2 nghỉ ngơi.
Tại đây, khi phát hiện chị T mang theo nhiều tài sản và trang sức có giá trị.
Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt.
Long đã sát hại chị T.
Tiếp đó, Long nhắn tin báo cho Huy biết sự việc để bàn bạc chuyện phi tang nạn nhân.
Sáng cùng ngày, Long đi mua vali rồi cùng Huy đặt chị T vào trong.
mang lên bỏ tại khu đất trống.
Ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Cả hai đã mang số tài sản lấy được của nạn nhân đi bán.
Lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Riêng chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max của chị T.
Đối tượng Huy giữ trong người cho đến khi bị bắt.
Mới đây, một vòi rồng cao hàng trăm mét.
Từ ngoài khơi di chuyển vào bờ biển.
Đánh chìm một tàu và một số ghe nhỏ.
Của người dân xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhớ lại vụ việc, nhiều người dân vẫn chưa khỏi hoảng sợ.
Sáng ngày 23 tháng 5, lòng biển tại thôn Hà Già, xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Yên bình trở lại sau khi vòi rồng đã tan.
Người dân trong vùng tiếp tục công việc thường ngày.
Xay thức ăn và chăm nuôi tôm hùm.
Chị Thúy Diễm, 43 tuổi, người dân thôn Hà Già.
đã chứng kiến và quay lại cảnh vòi rồng cao hàng trăm mét.
Đánh úp ghe tàu trên biển.
Chị Diễm nhớ lại, khoảng 15 h 40 phút ngày 22 tháng 5.
Bầu trời âm u và gió nhẹ.
Dưới bãi biển, một nhóm người đang xay ốc, cua.
Làm thức ăn cho tôm hùm.
thì phát hiện một vòi rồng cao hàng trăm mét.
Thấy lạ, mọi người nhốn nháo vừa đứng xem vừa quay video.
Chị Diễm cho biết mọi người cứ nghĩ nó tan như mọi lần.
Nào ngờ, vòi rồng từ từ di chuyển vào bờ.
Đánh lật úp chiếc ghe lớn.
Sau đó tiếp tục quần thảo làm hư ba chiếc ghe nhỏ sát bờ.
Rồi mới tan hẳn.
Theo chị Diễm, nhiều người vô tư đứng quay video.
vì nghĩ vòi rồng sẽ không vào bờ.
Tuy nhiên, sau khi chứng kiến chiếc ghe lớn bị đánh úp.
Người dân mới hoảng loạn bỏ chạy.
Sau khi vòi rồng tan, tại thôn Hà Già.
Xuất hiện một cơn mưa khá lớn.
Kéo dài khoảng nửa giờ đồng hồ.
Chị Diễm cho biết trước đây ở xã Vạn Hưng.
Cũng từng xảy ra hiện tượng vòi rồng.
Nhưng chỉ quần thảo ở ngoài khơi rồi tan.
Đây là lần đầu tiên vòi rồng vào sát bờ.
Ông Trần Văn Mãn, 54 tuổi, chủ chiếc thuyền bị lật cho biết.
Hơn 10 năm trước, vợ chồng ông mua chiếc ghe nhỏ.
Về sửa chữa với tổng chi phí khoảng 200 triệu đồng.
Để trở thuê thức ăn cho tôm hùm nuôi.
Công việc của ông bắt đầu từ sáng sớm.
Đến khoảng 11 giờ là nghỉ.
Tàu được neo cách bờ khoảng 50 mét.
Chiều ngày 22 tháng 5, khi đang ở nhà.
Ông nhận được tin báo ghe của gia đình.
Bị vòi rồng đánh chìm.
Nên tức tốc chạy về phía biển để cứu tài sản.
Sau khi cứu được ghe, ông Mãn kéo vào gần bờ.
Tát sạch nước biển trong khoang, thay dầu mới.
Để sáng sớm tiếp tục công việc.
Chở thức ăn cho tôm của mình.
Theo ông Mãn, qua kiểm đếm.
Vòi rồng làm hư hỏng mấy tấm pin năng lượng mặt trời.
Một bình ắc quy.
Tổng thiệt hại ước khoảng 5 triệu đồng.
Ông Trần Trung Thông, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Vạn Hưng cho biết.
Nhận được tin báo của người dân về hiện tượng vòi rồng.
Lãnh đạo xã đã đến hiện trường để kiểm tra.
Theo ông Thông, qua clip.
Thấy vòi rồng xoáy rất mạnh.
Nhưng may mắn không gây thiệt hại về người.
Vụ việc làm ghe ông Mãn lật úp.
Và ba ghe nhỏ bị móp méo.
Đã được người dân chủ động khắc phục.
Liên quan vụ tạt acid vào nhóm người đang nhậu.
Khiến 8 người thương vong.
Chiều ngày 23 tháng 5, Công an quận 7.
Cùng các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vẫn đang lấy lời khai.
Nghi phạm Đặng Hoàng Toàn.
Sinh năm 1986, ngụ tại quận 4.
Để điều tra về vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, Đặng Hoàng Toàn.
Khai, tối ngày 22 tháng 5.
Toàn cùng 8 người khác ăn nhậu.
Tại phòng trọ trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Quận 7, tp hcm.
Trong lúc nhậu, giữa Toàn và nhóm bạn xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Và được mọi người can ngăn.
Sau đó Toàn bỏ lên gác phòng trọ ngủ.
Tuy nhiên, Toàn vẫn nghe nhóm bạn nhậu nói xấu mình.
Nên đã lấy acid loại dùng để tẩy sơn.
Có sẵn trong nhà vệ sinh.
Tạt lên 8 người.
Vụ việc khiến một người bị bỏng nặng dẫn đến tử vong.
Bảy người khác bị thương phải nhập viện điều trị.
Trong sáng ngày 23 tháng 5, công an đã bắt giữ được Toàn.
Nạn nhân tử vong là anh L.
Sinh năm 1994.
Bước đầu xác định, nhóm anh L đều là công nhân.
Trong khu chế xuất Tân Thuận.
Toàn được xác định là người mới dọn tới.
Dãy trọ trên sinh sống.
Vừa qua, Công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo về một nhóm đối tượng ẩu đả.
Gây dối trật tự công cộng.
Tại khu vực vỉa hè ngã ba Hàng Gai, Lê Thái Tổ.
Ngay lập tức, tổ công tác của công an phường.
Đã xuống hiện trường xác minh, làm rõ.
Đồng thời triệu tập một số người liên quan.
Trước đó vào đêm ngày 21 tháng 5.
Công an phường Hàng Trống nhận được tin báo.
Về một nhóm đối tượng ẩu đả.
Gây dối trật tự công cộng.
Tại khu vực vỉa hè ngã ba Hàng Gai Lê Thái Tổ.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Lập tức tổ công tác của công an phường.
Đã xuống hiện trường xác minh, làm rõ.
Tuy nhiên, thời điểm này, các đối tượng đã di tản hết.
Ngày 22 tháng 5, Công an phường Hàng Trống.
Phối hợp với đội điều tra tổng hợp.
Công an quận Hoàn Kiếm đã triệu tập.
Một số đối tượng có liên quan đến làm việc.
Theo cơ quan công an, bước đầu xác định.
Nhóm đối tượng này mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Trong khi tụ tập ở vỉa hè khu vực Hàm Cá Mập.
Rồi xảy ra ẩu đả.
Một trong số đó sử dụng vật nhọn tấn công đối phương.
Gây ra thương tích.
Hiện vụ việc đang được công an quận Hoàn Kiếm.
Tiếp tục đấu tranh để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến ẩu đả trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngày 5 tháng 3, thông tin từ Công an tp Hà Nội.
Cho biết, liên quan đến nhóm đối tượng ẩu đả.
Gây mất an ninh trật tự.
Tại khu vực ngã tư Lò Đúc.
Thuộc phường Phạm Đình Hổ, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an quận Hai Bà Trưng.
Cùng công an phường Phạm Đình Hổ.
Đã làm rõ 18 đối tượng.
Thuộc hai nhóm thanh niên có liên quan.
Tham gia vào vụ việc trên.
Các đối tượng đều trong độ tuổi.
Từ 15 đến 19 tuổi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Nguyên nhân ban đầu là do va chạm.
Hai nhóm thanh niên mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Qua một số tuyến đường phố Huế, Nguyễn Công Trứ.
Thi sách lò đúc.
Trước đó, ngày 3 tháng 3.
Trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Một nhóm thanh thiếu niên có hành vi hành hung.
Hai nam thanh niên khác.
Địa điểm xảy ra sự việc nằm ngay đoạn ngã tư phố Lò Đúc.
Thuộc phường Phạm Đình Hồ, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Theo clip ghi lại, thời điểm xảy ra vụ việc.
Một nhóm thanh niên cầm ghế nhựa, xẻng.
Lao vào tấn công hai thanh niên khác.
Đáng chú ý, sau khi một nam thanh niên.
Bị tấn công gục xuống đất.
Một người trong nhóm đã tiếp tục dùng sẻng tấn công nạn nhân.
Một người khác trong nhóm.
Tiếp tục dùng gậy tác động một thanh niên đội mũ bảo hiểm khác.
Sau đó cả nhóm người trên.
Cùng lao vào tấn công nam thanh niên đội mũ bảo hiểm.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an đã tiếp cận hiện trường để điều tra làm rõ.
Liên quan vụ nam sinh lớp 8.
Bị tấn công tử vong.
Luật sư cho rằng kẻ ra tay là TVM.
Sinh năm 2008.
Ở phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
vẫn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tội cố ý gây thương tích với hậu quả.
Làm người tử vong.
Trưa ngày 21 tháng 5, bé trai nhd.
Sinh năm 2010, nam sinh.
Lớp 8 trường Trung học cơ sở Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Đã tử vong tại bệnh viện sau 2 tháng điều trị tích cực.
Trước đó, chiều ngày 17 tháng 3.
Tvk sinh năm 2012.
Trú tại quận Long Biên.
Trong lúc chơi tại khu vực đình Lệ Mật.
Đã xảy ra mâu thuẫn và bị NHD tấn công.
Sau đó, Ca chạy đi gọi anh trai.
Là TVM, sinh năm 2008.
Ở phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật.
Gặp bố là anh TVT.
Nên cả hai kể lại sự việc.
Anh Tê liền chở hai anh em bằng xe máy ra sân đình Lệ Mật để giải quyết.
Tại đây anh Tê bảo hai con đi vào sân đình.
Còn anh quay xe định ra về.
Lúc này, anh Tê thấy M chạy ra tấn công D.
Ngã ra đất nên vào can ngăn.
Rồi chở hai con về nhà.
Sau đó anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật.
Thấy đê có biểu hiện choáng, mặt tái.
Nên đã đưa nam sinh vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu.
Nạn nhân sau đó được chuyển đến bệnh viện 108 điều trị.
Đến ngày 27 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam tvm.
Về tội cố ý gây thương tích.
Luật sư Nguyễn Văn Đồng, Văn phòng Luật sư Nhân Chính cho biết.
TVM đã bị khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
theo điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Trong trường hợp nạn nhân đã tử vong.
M sẽ áp dụng tình tiết định khung là cố ý gây thương tích.
Với hậu quả thiệt mạng.
Quy định tại điểm a khoảng 4 điều 134.
Khung hình phạt sẽ là 7 đến 14 năm tù.
Theo luật sư Đồng.
Do bị can thực hiện hành vi là người chưa thành niên.
Nên sẽ áp dụng nguyên tắc xử lý.
Và các quy tắc xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội.
Cụ thể, đối với người chưa đủ 16.
Đến dưới 18 tuổi khi phạm tội.
Nếu là tù có thời hạn.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng.
Không quá 3/4 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Ngoài chịu trách nhiệm hình sự.
Mà còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Theo quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự.
Bao gồm thiệt hại về vật chất.
Như thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng.
Thiệt hại về tinh thần nhằm bù đắp tổn thất tinh thần.
Cho những người thân thích của người bị thiệt hại.
Luật sư Đồng cho hay.
Pháp luật đề cao sự thỏa thuận của các bên.
Trong việc xác định mức bồi thường.
Nếu không thỏa thuận được thì mức tối đa của một người.
Có tính mạng bị xâm phạm, không quá 100 lần.
Mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Ngày 23 tháng 5, đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cho biết, đơn vị đã xác định được.
Lai lịch người lái xe máy tông vào bé gái.
Bất tỉnh rồi tăng ga bỏ chạy.
Được biết, người này chưa đủ tuổi điều khiển.
Phương tiện theo quy định của pháp luật.
Theo đó, hai người trên xe máy là Đoàn Lê Thanh Đê.
Sinh năm 2010 và Phạm Nhật N.
Sinh năm 2011.
Cùng chú phường 12 thành phố Đà Lạt.
Cơ quan công an xác định hai thiếu niên này.
Chưa đủ tuổi lái xe máy theo quy định.
bước đầu công an xác định vào mười chín h bốn mươi năm
H 45 phút ngày 19 tháng 5, đi lái xe máy.
Chở theo N lưu thông từ hướng cầu Mê Linh.
Về khu phố 3 Mê Linh, phường 9, thành phố Đà Lạt.
Khi đến khu vực hẻm trên đường Mê Linh.
Xe máy do D lái tông trúng bé.
TCLA học lớp ba.
chú phường 9 Đà Lạt.
Cú va chạm làm cho bé A ngã xuống đường.
Bất tỉnh tại chỗ. Ngay sau khi gây tai nạn.
Để lái xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Theo người nhà nạn nhân, bé A hiện.
Được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Trong tình trạng chấn thương nặng.
Sức khỏe của bé A đang hồi phục và có thể nói chuyện.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục phối hợp.
Với cảnh sát điều tra để xác minh.
Xử lý trách nhiệm người đã giao phương tiện.
Cho người chưa đủ điều kiện điều khiển gây tai nạn giao thông.
Liên quan đến vụ cô gái bị sát hại.
Cho vào vali rồi phi tang.
Ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố.
Bắt tạm giam Võ Thành Long.
Và Vũ Thành Huy, hai nghi can trong vụ án mạng nghiêm trọng này.
Theo đó, Võ Thành Long.
Sinh năm 2000.
Trú tại Tam Phước, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Còn Vũ Thành Huy.
Sinh năm 1999.
Chú xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị khởi tố bắt tạm giam.
Về tội che giấu tội phạm.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các lệnh khởi tố bắt tạm giam.
Theo thủ tục tố tụng.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phê chuẩn.
Kết quả điều tra bước đầu xác định.
Vào khoảng 24 h ngày 18 tháng 5.
Võ Thành Long, Vũ Thành Huy.
Cùng với chị Hồ Thị M T.
Sinh năm 2003.
chú xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Đến thuê hai phòng của một khách sạn.
Trên đường Phan Huy Chú, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Võ Thành Long khai rằng.
Tại khách sạn, nghi can này đã sát hại chị MT.
Sau đó lấy của nạn nhân.
Nhẫn, một dây chuyền, một đôi bông tai.
Và một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Sau khi sát hại nạn nhân.
Long nhắn cho Huy biết.
Và cùng nhau bàn bạc cách phi tang.
Sáng 19 tháng 5, Long đi mua một cái vali.
Sau đó cùng Huy cho nạn nhân vào vali.
Rồi khiêng lên xe đạp điện.
Đưa lên núi nhỏ Vũng Tàu phi tang.
Đến ngày 22 tháng 5.
Việc chị MT mất tích mấy ngày liền.
Được thông báo đến công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay lập tức phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào cuộc.
Và trong đêm 22 dạng sáng 23 tháng 5.
Công an bắt được hai nghi can nói trên.
Đồng thời tìm thấy vali chứa nạn nhân.
Trên núi nhỏ Vũng Tàu.
Từ vụ việc trên có thể thấy.
Những cô gái mất tích.
Và cái kết bi thương đã để lại.
Nỗi đau mất mát lớn cho gia đình.
Đây cũng là bài học về vấn đề đảm bảo an toàn.
Cho bản thân trong các mối quan hệ xã hội.
Theo phân tích của tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Ở vụ án xảy ra tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Hành vi của đối tượng gây án rất manh động.
Thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Với kết quả xác minh ban đầu.
Đủ căn cứ để xử lý đối tượng Long.
Về tội giết người theo điều 120.
Bộ luật hình sự.
Và tội cướp tài sản theo điều một trăm sáu mươi.
Bộ luật hình sự.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật.
Lời khai nhận tội không phải là căn cứ duy nhất để kết tội.
Lời khai nhận tội chỉ có thể được coi là chứng cứ.
Nếu phù hợp với các tài liệu chứng cứ khác.
Có trong hồ sơ vụ án.
Bởi vậy cơ quan điều tra sẽ khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Trích xuất dữ liệu camera ở khách sạn.
Thu thập các dấu vết để lại trên hiện trường vụ án.
Thực hiện các thủ tục giám định.
Theo quy định của pháp luật.
Để tìm các chứng cứ chứng minh tội phạm.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy.
Lời khai của đối tượng này.
Phù hợp với các chứng cứ khác.
Như dữ liệu điện thoại, camera.
Và các dấu vết để lại trên hiện trường.
Thì có căn cứ để buộc tội nghi phạm.
Về hành vi sát hại người khác.
Ngoài hành vi sát hại người khác.
Việc sử dụng vũ lực nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Cũng thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm cướp tài sản.
Điều đáng chú ý trong vụ án này.
Ngoài nghi phạm số 1 là đối tượng Long.
Còn có đối tượng Huy đi cùng.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi.
Nhận thức vai trò của người này.
Để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tạt acid.
Tại quận 7 tp hcm.
Khiến một người tử vong.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đã tiếp nhận.
5 nạn nhân bị thương nặng.
Trong đó có trường hợp suy hô hấp, tiên lượng nặng.
Cụ thể, bệnh nhân nặng nhất hiện đang được điều.
Chỉ tại khoa phòng, phẫu thuật tạo hình.
Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân là nam, sinh năm 1986.
quê Long An, nhập viện trong tình trạng.
Phỏng vùng mặt, thân, tay.
Đánh giá phỏng khá nặng vùng mặt.
Nhập viện đêm 22 tháng 5.
Ngay lập tức bệnh viện báo động đỏ.
Tại phòng cấp cứu, bệnh nhân được đặt nội khí quản.
Và thở máy do biến chứng suy hô hấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Phước Tiến.
Phó khoa phòng phẫu thuật tạo hình.
Cho biết hiện bệnh nhân đang thở máy.
Qua nội khí quản, tình trạng mê.
Có sử dụng an thần, được thay băng.
Chăm sóc vết thương phỏng sử dụng.
Giãn phế quản và kháng viêm để điều trị.
Bệnh nhân được tiếp tục hội chẩn.
Chuyên khoa nội tim mạch theo dõi tình trạng.
Hội chứng Brugada, một dạng.
Rối loạn nhịp tim.
Nam bệnh nhân suy hô hấp do viêm phổi.
Phỏng kết mạc 2 mặt độ 3, độ 4.
Phỏng da diện tích khoảng mười năm.
Độ 2 ở mặt và tứ chi.
Biến chứng toan chuyển hóa, suy thận cấp.
Tiên lượng dè dặt.
Còn ba bệnh nhân khác đang điều trị tại khoa mắt.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn

Hai bệnh nhân ngụ tại.
Thành phố Hồ Chí Minh và một bệnh nhân ngụ.
Tại Đồng Tháp. Các bệnh nhân được.
Điều trị thuốc kháng sinh, kháng viêm.
Giảm đau tại chỗ và toàn thân.
Tiếp tục rửa mắt cho bệnh nhân và.
Thoa thuốc bỏng vùng da bị tổn thương.
Trong đó tình trạng của hai bệnh nhân nhẹ.
Tiên lượng tốt, bỏng mắt độ 2.
Thị lực là đếm ngón tay trên 1 mét.
Có một bệnh nhân tình trạng nặng.
Mắt thị lực bóng bàn tay.
Mắt còn lại đếm ngón tay, bỏng độ.
2, cần theo dõi thêm. Còn một bệnh nhân khác.
Tình hình nhẹ hiện đã được xuất viện.
Trước đó vào tối 22 tháng.
Năm, một nhóm khoảng 11 người tổ chức.
Nhậu trước một dãy trọ trong hẻm.
Đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Sau đó một người đi về phòng trọ trước.
Rồi bất ngờ cầm theo can acid chưa rõ loại.
Và một con dao Thái Lan.
Đi ra tạt thẳng vào cả nhóm đang nhậu.
Trong đó nạn nhân 44 tuổi.
Ở gần nên bị dính acid nhiều nhất.
Tử vong sau khi đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Bảy bệnh nhân khác bị.
Thương, riêng hai người đàn ông khác.
Đã về trước nên tránh được nạn.
Sáng 23 tháng 5, lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ nghi phạm. Hiện công an.
Quận 7 phối hợp với công an tp hcm.
Lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Tối ngày 23 tháng 5.
Một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn.
Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Cho biết trên địa bàn vừa xảy ra.
Vụ sét đánh khiến một phụ nữ tử vong.
Được biết, sự việc xảy ra khi.
Người này đang ngồi ăn cùng gia đình.
Nạn nhân được xác định là bà DTP.
Tuổi, ngụ thị trấn.
Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 h 30 phút.
Tối 23 tháng 5, bà P.
Cùng chồng và các con đang ăn cơm tối.
Thời điểm đó trên địa bàn huyện Cư Rút.
Trời mưa to kèm theo sấm sét.
Trong lúc gia đình bà P đang ăn cơm.
Thì bị sét đánh trúng người. Vụ việc.
Khiến bà P tử vong ngay sau đó.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn.
Ea Tờ Linh, vợ chồng bà P có.
Con trai từ 10 đến 16 tuổi.
Hoàn cảnh gia đình nạn nhân tương đối khó khăn.
Sau khi nắm được thông tin vụ việc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Ea Tờ Linh.
Đã đến thăm hỏi, chia buồn.
Và hỗ trợ gia đình lo hậu sự cho bà P.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trưa ngày 23 tháng 5.
Đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh.
Lập chốt xử lý người điều khiển phương tiện.
Vi phạm tốc độ trên quốc lộ 1.
Đoạn qua phường An Phú Đông, quận 12, tp hcm.
Làn đường này giới hạn tốc độ tối đa là 50 km trên giờ.
Sau hơn một giờ làm nhiệm vụ.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Bốn người lái xe máy chạy quá tốc độ quy định.
Hầu hết đều cho biết.
Họ không để ý biển báo giới hạn tốc độ.
Đáng nói, quá trình tăng nghiệp.
Tại chốt làm việc của cảnh sát giao thông.
Phóng viên còn ghi nhận được những trường hợp.
Người vi phạm liều lĩnh tăng ga.
Bất chấp nguy hiểm để vượt chốt cảnh sát giao thông.
Cụ thể, khi phát hiện nam thanh niên điều khiển xe máy.
biển kiểm soát tám mươi sáu b ba
6 B 3 665 xx chạy quá tốc độ.
Cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng người này liều mạng tăng ga.
Lách qua cán bộ xử lý chạy mất hút.
Tương tự, khi thấy cảnh sát giao thông.
Ra hiệu lệnh dừng xe ở phía trước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy.
Biển kiểm soát 49 M 1 285 xx.
Liền tăng tốc để chạy vút qua.
Cán bộ xử lý cho biết.
Các trường hợp vi phạm bị phát hiện.
nhưng không chấp hành hiệu lệnh kiểm tra của cảnh sát giao thông.
Sẽ bị xử lý thông qua hình thức phạt nguội. Theo đó, từ hình ảnh ghi nhận được.
Cảnh sát giao thông sẽ xác định chủ sở hữu.
Hoặc người điều khiển phương tiện.
Và gửi cho họ thông báo xử lý vi phạm.
Những người này khi nhận được thông báo.
Phải đến trụ sở đơn vị cảnh sát giao thông.
Tại nơi cư trú để giải quyết.
Mới đây, một vụ va chạm hàng hải.
Giữa tàu với xà lan.
Tại khu vực ngã ba đèn đỏ.
Thuộc phường Cát Lái, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Làm 9 thùng container rơi xuống sông.
Ngày 23 tháng 5, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng.
Bộ đội Biên phòng tp Hcm.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Làm rõ nguyên nhân vụ va chạm hàng hải.
Xảy ra tại ngã ba đèn đỏ.
Vụ việc làm 9 thùng container.
Bị rơi xuống sông Nhà Bè, tp hcm.
Thông tin ban đầu, khoảng 14 h 25 phút cùng ngày.
xà lan số hiệu sg tám nghìn hai trăm năm mươi chín
Chở theo nhiều thùng container.
Di chuyển từ cầu Phú Mỹ.
Về cảng SPITC.
Khi đến ngã ba đèn đỏ.
phường Cát Lái, tp Thủ Đức.
Thì xảy ra va chạm với tàu Intersia Pursuit.
Cú va chạm mạnh.
Làm 9 thùng container trên xà lan rơi xuống sông.
Và trôi về khu vực phà Cát Lái.
Nhận được tin báo.
Trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Nhà Rồng.
Cảng vụ hàng hải tp hcm.
Cảnh sát giao thông đường thủy Cát Lái.
và cảng vụ Tân Cảng Sài Gòn.
Nhanh chóng có mặt, xử lý hiện trường, điều tiết giao thông.
Điều tra nguyên nhân vụ việc.
Liên quan đến vụ hai vườn sầu riêng.
Trị giá hàng trăm triệu đồng của người dân.
Bị kẻ gian dùng thuốc trừ cỏ đầu độc và cắt trái.
Cơ quan công an tại Đắk Lắc.
Đang điều tra vụ việc.
Theo đó, vào ngày 21 tháng 5.
Bà Phạm Thị Lợi, sinh năm 1968.
ngụ tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park.
Phát hiện hàng loạt trái sầu riêng to.
Bằng nắm tay trong vườn bị cháy thuốc.
Bắt đầu rụng hàng loạt.
Mùi thuốc trừ cỏ bốc lên nồng nặc.
Đến chiều ngày 23 tháng 5.
Vườn sầu riêng có 28 cây.
Thì 27 cây sầu riêng bị phun thuốc trừ cỏ.
Gây cháy trái, cháy lá và rụng dần.
Theo bà Lợi, có thể kẻ gian.
Đã trộn thuốc trừ cỏ vào.
để phun lên những trái sầu riêng.
Đang phát triển nhằm phá hoại.
Một số cây lâu năm, thân cao, kẻ gian phun không tới.
nên chỉ bị rụng trái ở phần thân trước.
Ước tính sơ bộ thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Trước đó sáng ngày 21 tháng 5.
Gia đình anh Lương Văn Đức.
Sinh năm 1983.
ngụ tại thôn 8, xã Ea Hu.
Huyện Cư Cu In.
Phát hiện nhiều cây sầu riêng của gia đình bị cắt trái non.
Qua kiểm đếm có 54 cây sầu riêng.
Bị kẻ gian cắt hơn 1.600 trái.
Thiệt hại ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Công an hai huyện Crong Park.
Và huyện Cư Cu In.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Chiều ngày 23 tháng 5.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Sau 140 ngày đấu giá trực tuyến biển số ô tô.
Tính tới ngày 25 tháng 3.
Tổng số biển ô tô đã đưa ra đấu giá.
là 691.272 biển số.
Tổng số biển ô tô có khách hàng đăng ký đấu giá.
là hai mươi bốn sáu mươi bốn biển
64 biển. Tổng số biển đấu giá thành công.
Là 23.940 biển.
Tổng giá trị tài sản được đấu giá.
Thành công là gần 2.700 tỷ đồng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Tính đến ngày 23 tháng 5.
Tổng số tiền chung đấu giá đã thu được.
Để nộp ngân sách nhà nước là hơn 2.175 tỷ đồng.
Sáng cùng ngày.
Bộ Công an vừa phê duyệt kế hoạch.
Đấu giá biển số ô tô phiên đấu giá lần thứ tư.
Với tổng số 339.780 biển số.
Dự kiến, danh sách biển số.
Sẽ được niêm yết công khai từ ngày 25 tháng 5.
Theo kế hoạch được phê duyệt.
Giá khởi điểm của một biển số ô tô đưa ra đấu giá.
Là 40 triệu đồng.
Tiền đặt trước bằng giá khởi điểm của một biển số.
Bước giá là 5 triệu đồng.
Trong phiên đấu giá thứ tư này.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam.
Tiếp tục là đơn vị tổ chức đấu giá tài sản.
Theo lựa chọn của Bộ Công an.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Với mỗi biển số ô tô đấu giá thành công.
Thù lao dịch vụ đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản.
Được tính bằng 8% giá khởi điểm.
Ngoài thù lao dịch vụ đấu giá.
Chi phí đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản.
Là 10 đồng.
Trên một biển số ô tô đưa ra đấu giá.
Trong thời hạn 15 ngày.
Kể từ ngày có thông báo kết quả đấu giá.
Người trúng đấu giá phải nộp toàn bộ số tiền trúng đấu giá.
Sau khi đã trừ số tiền đặt trước.
Vào tài khoản chuyên thu.
12345678 của Bộ Công an.
Mở tại ngân hàng Agribank chi nhánh Mỹ Đình.
Tiền chung đấu giá sẽ không bao gồm lệ phí đăng ký xe.
Cục Cảnh sát Giao thông thông tin thêm.
Các cuộc đấu giá biển số ô tô.
Sẽ được quản lý, giám sát bởi Cục Cảnh sát Giao thông.
Đơn vị được giao kiểm tra.
Giám sát an ninh, an toàn thông tin.
Đảm bảo an ninh mạng.
Chống xâm nhập trong quá trình đấu giá.
Là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Cục Công nghệ Thông tin, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Bộ Công an.
Sáng ngày 23 tháng 5.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương đã lập biên bản xử lý.
Đối với một tài xế điều khiển xe ô tô.
Không chấp hành hiệu lệnh, tín hiệu đèn giao thông.
Có hành vi phóng nhanh gây thương tích cho người tham gia giao thông.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ sáng.
Cùng ngày, lực lượng tuần tra của đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Phát hiện một xe ô tô 7 chỗ có dấu hiệu.
Vi phạm giao thông nên ra hiệu lệnh.
Dừng xe để kiểm tra, tuy nhiên tài xế.
Không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy với tốc độ.
Cao trên nhiều tuyến đường ở thành phố Thủ Dầu Một.
Lúc này cảnh sát giao thông đã tiến hành.
Truy đuổi, liên tục phát tín hiệu yêu cầu.
Tài xế dừng xe nhưng người này vẫn tiếp tục.
Phóng nhanh, vượt đèn đỏ.
Trong quá trình bỏ chạy, chiếc xe đã tông vào.
Nhiều xe máy đang lưu thông khiến một phụ nữ.
Bị thương nặng khi đến đường Văn Công Khai.
Phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Cảnh sát giao thông đã đuổi kịp chặn đường.
Chiếc xe, khống chế tài xế.
Khoảng 12 giờ ngày 23 tháng 5.
Khi đang di chuyển trên cao tốc Phan Thiết.
dầu dây đoạn km mười bốn sáu trăm linh
14+600 thuộc địa bàn xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Bình Thuận, ô tô khách 16 chỗ bất ngờ.
Bốc cháy ngùn ngụt. Thời điểm trên, ô tô.
Lưu thông từ Đồng Nai đi Bình Thuận. Trên xe.
Có tài xế và nhiều hành khách. Lửa bùng phát.
Mạnh, nhanh chóng cháy lan khắp xe.
Nên tài xế chỉ kịp tấp ô tô.
Vào làn khẩn cấp và mở cửa xe để thoát nạn.
Toàn bộ hành khách và tài xế may mắn.
Rời khỏi xe an toàn. Hỏa hoạn khiến.
Chiếc ô tô bị cháy trơ khung, đội cảnh sát.
Giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết.
Cảnh báo các phương tiện giảm tốc độ qua khu vực.
Có xe bị cháy. Được biết, cao tốc Phan Thiết.
Dầu Giây dài 99 km nối huyện.
Hàm Thuận Nam, Bình Thuận và huyện.
Cẩm Mỹ, Đồng Nai được đưa vào hoạt động.
Cuối tháng 4 năm 2023, sau hơn.
Một năm hoạt động, rất nhiều sự cố.
Cháy xe khách xe tải xảy ra trên tuyến.
Cao tốc này.
Khoảng 11 h 20 phút ngày 23 tháng 5.
tại căn hộ một nghìn bốn trăm mười hai
Thuộc tầng 14 tòa V4.
Khu nhà ở xã hội The Vesta.
Hà Đông, Hà Nội phát hiện cháy lớn.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội.
Đã điều động một xe chỉ huy và hai xe chữa cháy.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an quận Hà Đông cùng hai xe chữa cháy.
Thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực bốn.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường chữa cháy.
Sau đó đám cháy đã được lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cơ sở dập tắt. Khu vực cháy được xác định.
Trong phòng ngủ với diện tích 8 m hai.
Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người.
Về tài sản ước tính khoảng 2 triệu 500 nghìn đồng.
Nguyên nhân sơ bộ được cơ quan.
Chức năng xác định do chập điện. Vừa qua, hạt trưởng hạt Kiểm lâm, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cho biết, chiều ngày 21 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện.
hạt trường hạt kiểm lâm huyện chư sê tỉnh sa lai
Các bên liên quan không đưa ra được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nên hạt kiểm lâm huyện Chư Sê đã lập biên bản.
Yêu cầu tài xế đưa xe và hàng hóa.
Về trụ sở.
Bức tranh độc đáo này.
Được họa sĩ Cát, Đào Anh Thơ.
Chính thức ra mắt tại cuộc triển lãm.
America Now diễn ra từ nay.
Đến hết ngày 21 tháng 6 năm 2024.
Tại không gian Metaverse Art Gallery.
D124 Đào Hình.
Phúc Đồng, Long Biên, Hà Nội.
Theo đó, triển lãm American Now.
trưng bày hai mươi hai bức truyền hình
Phác thảo được Cát sáng tác.
Từ tháng 5 năm 2023.
Trong lần cô trở lại nước Mỹ sau 11 năm.
Trước đó, nữ họa sĩ tài năng.
Từng có quãng thời gian gần 5 năm du học.
Tại đây. Kat tâm sự.
Cô luôn ấp ủ thực hiện những tác phẩm sơn mài.
Khổ lớn để có thể được thỏa sức sáng tạo.
Bay bổng với cuộc chơi nghệ thuật.
Và màu sắc. Nữ họa sĩ thừa nhận.
Cuộc chơi đó không hề dễ dàng bởi từ ý tưởng.
Từ bản vẽ phác thảo tới hiện thực.
Đó là một chặng đường nhiều gian khó.
Theo tâm sự của Kat, khó khăn.
Ngay từ lúc khởi đầu, bởi theo cô được biết.
Là ở Việt Nam, gần như chưa có ai.
Làm tranh sơn mài khổ lớn như vậy.
Với kích thước 360 cm x 480 cm.
Việc đặt vóc.
Rất khó khăn. Cô đã phải.
Thuyết phục, đặt hàng và chờ đợi 3 tháng.
Mới có vóc như ý mình muốn.
Có vóc rồi nhìn bức tranh khổ lớn như vậy.
Chính cô còn hoang mang chưa biết bắt đầu từ đâu.
Màu sắc của bức tranh vô cùng rực rỡ.
Và biến ảo, Katz cho biết.
Với tác phẩm cỡ lớn này, cô chịu ảnh hưởng.
Của danh họa Jackson Pollock, Mỹ.
Người phát minh ra một cách làm việc.
Mới bằng cách ném và nhỏ.
Trực tiếp sơn men đã pha loãng.
Lên một tấm vải trên sàn nhà.
Cô cũng dùng kỹ thuật đổ màu để.
Thể hiện sự tự do sáng tạo, phóng khoáng.
Của series tranh thể hiện đầy.
Phóng khoáng tinh thần tự do và sáng tạo.
Mới đây, một cửa hàng điện máy xanh.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị trộm đột nhập lấy trộm.
Điện thoại di động trị giá gần.
150 triệu đồng. Trước đó.
Ngày mười tháng 5, nhân viên cửa hàng.
Điện máy xanh trên đường 11 phường.
Linh Xuân đến công an trình báo về việc.
Cửa hàng bị mất trộm 8 chiếc điện thoại di động.
Hạng sang, tổng trị giá gần.
150 triệu đồng. Vào cuộc điều tra.
Công an xác định tối chín tháng 5.
Dực trùm áo thun che đầu rồi.
Trèo qua cửa rào, đột nhập vào.
Cửa hàng qua đường mái tôn. Tại đây.
Dực đeo bao tay rồi trộm đi.
Chiếc điện thoại di động hạng sang cho vào.
Túi ni lông. Sau khi lấy được tài sản.
Dực nhanh chóng tẩu thoát về hướng.
Thành phố Di An, Bình Dương. Bằng.
Các biện pháp nghiệp vụ, ngày 13 tháng 5.
Công an tp Thủ Đức đã bắt giữ Dực.
Khi người này đang lẩn trốn tại Đồng Nai.
Và thu hồi tất cả tài sản bị trộm.
Tại cơ quan công an, người này.
Khai nhận toàn bộ hành vi trộm.
Chiếc điện thoại di động của cửa hàng điện máy xanh.
Ngày 24 tháng 5, Sở Y tế.
Tỉnh Bình Thuận đã có báo cáo kết quả.
Kiểm tra vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Khiến 51 du khách nhập viện.
Theo đơn vị này, đến nay vụ nghi.
Ngộ độc xảy ra vào tối 12 tháng 5.
Chưa xác định được nguyên nhân do.
Các mẫu thức ăn tại nhà hàng nơi.
Đoàn khách 750 người ăn tối không còn lưu.
Văn bản của Sở Y tế Bình Thuận.
Nêu, đến nay chưa xác định được.
Bữa ăn, ăn tại nhà hàng hay ăn.
Ở bãi biển và thức ăn nguyên nhân.
Kết quả kiểm nghiệm các mẫu thức ăn.
Lưu của nhà hàng Hồng Vinh đều đạt.
Theo QCVN 83 2012 BIT.
Nhưng cơ sở tự đi kiểm nghiệm.
Mà chưa có sự đồng ý.
Của cơ quan chức năng là không đúng.
Theo quy định. Cơ quan chức năng đã.
Xử lý về hành vi thực hiện việc lưu.
Mẫu thức ăn 24 giờ không đúng quy định.
Đối với nhà hàng này. Cũng theo Sở Y tế.
Bình Thuận qua điều tra cho thấy.
Các du khách nhập viện cũng là những người.
Sau khi ăn tối tại nhà hàng rồi tiếp tục.
Về khách sạn tự mua thực phẩm.
Hải sản bán rong dọc bãi biển để ăn tiếp.
Sở Y tế Bình Thuận nhận định.
Sơ bộ nguyên nhân ban đầu vụ nghi ngộ độc.
Thực phẩm là do ăn uống thực phẩm.
Bán rong không bảo đảm về an toàn thực phẩm.
Trước đó tối 12 tháng 5.
Đoàn khách Viettravel gồm

Resort Sea Lion có ăn cơm tối.
Tại nhà hàng Hồng Vinh, thành phố Phan Thiết.
Với thực đơn hàu đút lò.
Gậy hấp, ốc hương giang tiêu, cá mặt quỷ.
Nấu cà ri, mực ống nhúng giấm.
Lẩu hải sản, nho.
Đến khoảng 21 h 30 phút.
Cùng ngày, đoàn quay về Resort Sea Lion.
Nghỉ. Sau đó có một nhóm người.
Xuống bãi biển gọi thêm tôm nướng.
Và thực phẩm khác không rõ loại để nhậu.
Đến hôm sau, có tổng cộng.
51 người nhập viện với các biểu hiện ngộ độc.
Do ảnh hưởng của việc sạt lở.
Hầm Chí Thạnh tại Phú Yên.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam hủy các tàu.
Se 9, se 10 xuất phát.
Từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từ nay đến 29 tháng 5.
Ảnh hưởng của sự cố, tàu se.
42 xuất phát tại ga Nha Trang.
Từ ngày 24 tháng 5 đến 29 tháng 5.
Và tàu se bốn.
Rời ga Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 5.
Đến ngày 30 tháng 5 cũng bị bãi bỏ.
51 xuất phát từ ga Huế ngày 22 tháng 5.
Sẽ chỉ chạy đến ga Diêu Trì Bình Định.
Không chạy đoạn từ Diêu Trì.
Đến Nha Trang, Khánh Hòa.
Hành khách đã mua vé trên các chuyến này.
Có thể trả hoặc đổi vé không mất phí.
Tại nhà ga. Hành khách trên các đoàn tàu khác.
Vẫn được truyền tải bằng ô tô.
Giữa hai ga La Hai, huyện Đồng Xuân.
Và Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Tỉnh Phú Yên để tiếp tục hành trình.
Thời gian chuyển tải khiến hành trình kéo dài.
Thêm 1 đến 2 giờ.
Ngành đường sắt đang nỗ lực để thông hầm sớm nhất.
Trước đó khoảng 10 giờ 15 phút.
Ngày 21 tháng 5.
Đất đá trong hầm đường sắt Chí Thạnh.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Bất ngờ sạt khoảng 30 mét khối.
Sau đó tiếp tục sạt lở lên đến hàng trăm khối.
Các đơn vị kỹ thuật đã khoan.
Thăm dò kỹ thuật trên nóc hầm.
Để đánh giá địa chất, từ đó có phương án gia cố.
Trong hầm, các công nhân thay phiên nhau.
Phun bê tông vào điểm sạt lở.
Để giữ đất đá.
Theo nhận định, địa chất tại hầm Chí Thạnh.
Phức tạp nên việc sửa chữa gặp nhiều khó khăn.
Các hầm đường sắt qua khu vực này.
Được xây dựng từ thời Pháp.
Hầu hết xuống cấp, nguy cơ sạt lở cao.
Thời gian gần đây.
Một số người dân, đặc biệt là giới trẻ.
Đã có những suy nghĩ sai lệch, thiếu hiểu biết.
Dẫn đến hành động vi phạm pháp luật.
Gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến cộng đồng.
Từ nhân vật có hàng triệu người theo dõi trên mạng xã hội.
Hải Idol đã lạm dụng, gian dựng sự việc.
Để câu like dẫn đến vi phạm pháp luật.
Mới đây, người dân bức xúc trước hành vi.
Một tiktoker giàn dựng việc dừng.
Đỗ đoàn xe rước dâu giữa đường.
Tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Rồi đăng phát trực tiếp lên mạng xã hội.
Công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc.
Phạm Đức Hải, tức Hải Idol.
Sinh năm 1996.
trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Cùng ba đối tượng khác đã bị khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Quá trình điều tra.
Công an huyện Gia Lộc xác định.
Phạm Đức Hải là người sáng tạo nội dung.
Sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng online.
Trên nền tảng Facebook, TikTok.
Người này sở hữu fanpage Hải Idol vượt khó.
Có 442.000 lượt theo dõi.
Tài khoản Facebook Phạm Đức Hải.
Có 92 người theo dõi.
Tài khoản Facebook Hải Idol vượt khó.
Có 123 lượt theo dõi.
Kênh TikTok Elimited.
Có 4.500.000 lượt thích.
Lợi dụng việc có nhiều sự tương tác.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Hải đã nghĩ ra chiêu trò câu view câu like.
Bằng việc dừng đỗ dàn xe sang đón dâu.
Trong đám cưới của một người bạn trên đường.
Để quay video.
Hành vi này đã gây mất trật tự, vi phạm luật an toàn giao thông.
Sau khi đăng tải lên các kênh.
Clip của Hải đã gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến cộng đồng.
Việc Hải bị khởi tố, bắt tạm giam.
Là một bài học sương máu khi đã coi thường pháp luật.
Thượng tá Nguyễn Tuấn Hưng.
Trưởng công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương nhận định.
Những người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Vi phạm nguyên tắc cộng đồng, vi phạm pháp luật.
Sẽ gây ảnh hưởng rất xấu đến nhận thức của giới trẻ.
Đặc biệt khi nhiều học sinh.
Ở tuổi vị thành niên đang học theo.
Những thần tượng trên mạng xã hội.
Do đó, nếu các nhân vật nổi tiếng sản xuất.
Đăng tải những nội dung tiêu cực, có hại.
Tác động tới nhận thức của giới trẻ.
Theo hướng sai lệch sẽ để lại hệ lụy cho xã hội.
Ông Hưng nhấn mạnh.
Việc các đối tượng lợi dụng hình ảnh và không gian mạng.
Để làm ra những hành động vi phạm pháp luật.
Sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Càng nổi tiếng thì các nhân vật đó.
Càng phải tuân thủ pháp luật.
Hành vi vi phạm của các idol mạng nếu không bị xử lý.
Sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến nhận thức.
và công tác giáo dục của giới trẻ.
Không chỉ riêng ở Hải Dương mà đối với toàn quốc.
Liên quan đến các vụ sạt lở cát đỏ.
Ở Phan Thiết, Sở Xây dựng Bình Thuận.
Vừa đề nghị Ubnd tỉnh chỉ đạo.
Các sở ban ngành có phương án di rời.
Người dân trong khu vực bị ảnh hưởng.
Đến nơi an toàn khi có mưa bão để bảo vệ tính mạng.
Theo đó, rạng sáng ngày 21 tháng 5.
Tại khu vực dự án Sentona Villa Mũi Né.
Và dự án thoát nước phía hạ lưu.
Đường tỉnh 706 B.
Cửa ra số 2 và 3.
Phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Xảy ra sạt lở cát đỏ.
Vụ sạt lở đã gây ách tắc giao thông.
Chôn vùi nhiều tài sản người dân địa phương.
Và xe cộ qua lại.
Qua kiểm tra hiện trạng các khu vực bị sạt lở.
Sở Xây dựng tỉnh đã báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Khẩn trương khắc phục hậu quả.
Dự báo trong thời gian tới sẽ tiếp tục.
Có mưa lớn kéo dài.
Khu vực trên sẽ tiếp tục sạt lở phạm vi rộng.
Rất phức tạp không lường trước.
Gây tổn thất đến người và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, Sở Xây dựng đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Có phương án di rời tạm thời người dân.
Trong khu vực bị ảnh hưởng sạt lở.
Đến nơi an toàn khi có mưa bão.
Để bảo vệ tính mạng tài sản.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết chủ trì.
Phối hợp với Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp.
Các sở ngành liên quan theo dõi tình trạng mưa lũ.
Để có biện pháp khắc phục, gia cố kịp thời.
Tránh thiệt hại về người, tài sản.
Trong thời gian chưa hoàn thành dự án thoát nước.
Phía hạ lưu đường tỉnh 706 B.
Cửa ra số 2 và 3.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình.
Dân dụng và công nghiệp tỉnh.
Khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các thủ tục để sớm ban hành lệnh xây dựng công trình.
Khẩn cấp đối với dự án thoát nước.
Phía hạ lưu đường tỉnh 706 B.
Cửa ra số 2 và 3.
Thưa quý vị, Việt Nam hiện đang đứng thứ ba.
Trong danh sách những điểm đến châu Á.
Thu hút du khách châu Âu nhất.
Dựa trên lượt tìm kiếm chỗ ở.
Đây là thông tin được nền tảng du lịch kỹ thuật số.
Agoda công bố vào ngày 23 tháng 5.
Cụ thể, theo dữ liệu tìm kiếm.
Từ Agoda trong tháng 4 năm 2024.
Malaysia ghi nhận lượng tìm kiếm.
Nhật Bản đứng thứ hai với mức tăng trưởng 71.
So với năm trước.
Riêng Việt Nam đứng thứ ba, ghi nhận.
Số lượng tìm kiếm tăng 66.
Từ du khách châu Âu.
Ông Vũ Ngọc Lâm, Giám đốc quốc gia Agoda Việt Nam.
Cho biết, sự tăng trưởng trong lượt tìm kiếm.
Về du lịch Việt Nam năm 2024.
So với năm trước, thể hiện.
Sức hút ngày càng lớn của Việt Nam.
Đối với khách châu Âu.
Đặc biệt, ngày càng có nhiều du khách châu Âu.
Lựa chọn Việt Nam làm điểm đến cho kỳ nghỉ hè.
Điển hình, một số nước tại châu Âu.
Có lượng tìm kiếm du lịch Việt Nam.
Nhiều nhất trong tháng 4 năm 2024.
Có thể kể đến là Pháp, Đức.
Anh, Hà Lan và Tây Ban Nha.
Trong khi đó, ba điểm đến.
Tại Việt Nam được du khách châu Âu tìm kiếm.
Nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Hội An và Nha Trang vì mang đến.
Sự kết hợp hoàn hảo giữa nghỉ dưỡng.
phiêu lưu và văn hóa.
Điểm đến này cũng là lựa chọn.
Lý tưởng cho du khách muốn tận hưởng.
Tối đa kỳ nghỉ hè dài ngày ở Việt Nam.
Ngoài ra, trong bối cảnh mùa hè châu Âu.
Đang cận kề, những địa điểm du lịch châu Á.
Trong đó có Việt Nam, không chỉ nằm.
Trong số những điểm đến phổ biến nhất.
Ngoài châu Âu mà còn chứng kiến sự tăng trưởng.
Mạnh mẽ. Agoda ghi nhận.
Có 52% tăng trưởng trong lượt tìm kiếm.
Nơi lưu trú của du khách châu Âu.
Vào tháng 4 năm 2024.
Cho hành trình du lịch châu Á vào mùa hè năm nay.
Những yếu tố trên cho thấy.
Các điểm đến châu Á có sức hút mạnh mẽ.
Với nhiều du khách với nhu cầu du lịch đa dạng.
Du khách châu Âu yêu thích du lịch.
Đến châu Á bởi nơi đây mang lại.
Sự phong phú trong trải nghiệm du lịch.
Từ nhịp sống sôi động trên đường phố.
Các di tích lịch sử lâu đời cho đến thiên đường nghỉ dưỡng.
Ban quản lý khu du lịch quốc gia núi Sam.
Cho biết, đơn vị đã có văn bản trình tỉnh.
Xem xét không thu phí khách du lịch.
Đến tham quan trong thời gian cao điểm.
diễn ra lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam.
Từ ngày 28 tháng 5.
Đến ngày 3 tháng 6.
Chiều ngày 23 tháng 5.
Ủy ban nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tổ chức họp báo thông tin về kế hoạch.
Tổ chức lễ hội Vía Bà Chúa Sứ Núi Sam.
Kết hợp kỷ niệm 10 năm.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Được đưa vào danh mục di sản văn hóa.
phi vật thể quốc gia hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi bốn
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc.
Cho biết, đến nay công tác tổ chức.
Thực hiện kế hoạch đã cơ bản hoàn thiện.
Và sẵn sàng bước vào lễ hội.
Việc tổ chức các hoạt động lễ hội vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Năm 2024, hướng đến mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội.
và đảm bảo an toàn cho nhân dân du khách.
Bên cạnh đó, tăng cường giáo dục truyền thống.
Tốt đẹp, tuyên truyền quảng bá.
Giới thiệu về hình ảnh vùng đất con người.
Và các giá trị văn hóa tiêu biểu, đặc sắc của địa phương.
Cùng với những tiềm năng thế mạnh.
Của Châu Đốc hiện nay để thu hút đầu tư.
hướng lễ hội vía bà chúa sứ núi sam
Thể cấp quốc gia, hướng lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam trở thành di sản văn hóa phi vật thể nhân loại.
Tại buổi họp, đại diện ban quản lý.
Khu du lịch quốc gia núi Sam cho biết.
Đơn vị đã có văn bản trình tỉnh.
Xem xét không thu phí khách du lịch.
Đến tham quan trong thời gian cao điểm lễ hội.
Từ 28 tháng 5 đến mùng 3 tháng 6.
Theo kế hoạch, phần lễ sẽ được diễn ra.
Vào thời gian từ ngày 22 tháng 5.
Đến ngày ba tháng 6, quy mô tổ chức.
Theo nghi thức truyền thống hàng năm.
Lễ hội vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Kết hợp lễ kỷ niệm 10 năm.
Lễ hội vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Dự kiến sẽ diễn ra vào tối ngày 28 tháng 5.
Nhằm ngày 21 tháng 4 âm lịch.
Tại trung tâm thương mại Vĩnh Đông.
Phường Núi Sam.
Lễ phục hiện rước tượng bà.
Và lễ hội đường phố sẽ được tổ chức.
vào chiều ngày hai mươi chín tháng năm
5 nhằm 22 tháng 4 âm lịch.
Tại nhà bia liệt sĩ phường Núi Sam.
Khu vực Bà Ngự trên đỉnh núi Sam.
Và miếu Bà Chúa Sứ núi Sam.
Sáng ngày 23 tháng 5.
Tại miền núi huyện Trà Bồng.
Tỉnh Quảng Ngãi đã diễn ra lễ khai mạc.
Lễ hội Điện Trường Bà.
Đây là lễ hội văn hóa đặc trưng đã có từ hàng trăm năm nay.
Được các thế hệ người dân địa phương.
Giữ gìn và lưu truyền.
Lễ hội năm nay diễn ra với các nghi thức truyền thống.
Gồm lễ rước sắc, lễ mộc dục.
Tế lễ chính điện, tế lễ ngoại đàn.
Học trò lễ, dâng hương tưởng niệm.
Thánh Mẫu Thiên Y Anna.
Và các bậc tiền hiền.
Các nghi thức lễ được thực hiện.
Trang trọng, thành kính, theo đúng truyền thống.
Tại phần hội, nhiều hoạt động diễn ra.
Sôi nổi mang đặc trưng của người Kò.
Huyện Trà Bồng đặc sắc nhất.
Là múa cà đáo và trình diễn.
Cồng chiêng, tham gia đấu chiêng.
Có ba nghệ nhân của huyện Trà Bồng.
Một người dùng chiêng vợ.
Một người dùng chiêng trồng để đấu nhau.
Người thứ ba tham gia đánh trống.
Đóng vai trò như một trọng tài giữ nhịp.
Kích thích cho hai bên thi đấu.
Một nghệ nhân địa phương cho biết.
Nghệ thuật cồng chiêng là loại hình sinh hoạt.
Văn hóa đặc trưng, thể hiện bản sắc văn hóa.
Của cộng đồng người Kò tại lễ hội.
Điện Trường Bà thông qua điệu múa.
Cả đáo và diễn đấu chiêng.
Người Kho bày tỏ lòng thành kính.
Biết ơn đối với thần linh.
Cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng.
Điện Trường Bà ngày nay trở thành.
Di sản vô giá và là điểm.
Hội tụ văn hóa tâm linh.
Là biểu tượng sinh động của.
Truyền thống đại đoàn kết dân tộc.
Biểu tượng của ý chí tự lực tự tôn dân tộc.
Của chủ nghĩa yêu nước Việt Nam.
Được biết, lễ hội điện Trường Bà.
Được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch công nhận.
Di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm.
Đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể.
Cấp quốc gia về lễ hội điện Trường Bà.
Nơi đây đã trở thành.
Điểm sinh hoạt văn hóa tâm linh.
Tín ngưỡng là biểu tượng sinh động.
Của truyền thống đại đoàn kết.
Của đồng bào các dân tộc anh em.
Sau gần 3 năm vận hành.
Lượng hành khách đi lại trên tuyến đường sắt.
Đô thị Cát Linh Hà Đông tăng cao.
Tuyến đường sắt đô thị này đã chứng minh.
Bằng thực tiễn về tính ưu việt.
Của phương thức vận tải nhanh.
Khối lượng lớn, văn minh và hiện đại.
Trong ngày 23 tháng 5, rất đông người dân.
Đã lựa chọn tàu Cát Linh Hà Đông.
Làm phương tiện đi lại.
Vào khung giờ cao điểm sáng và chiều.
Các toa tàu luôn kín chỗ.
Thậm chí nhiều khách phải chen chân.
Đứng trong lúc tàu di chuyển.
Phần lớn hành khách đi tàu là người cao tuổi.
Học sinh, sinh viên và người lao động.
Nhân viên hành chính vào trung tâm thành phố.
Để làm việc và trở về nhà khi tan sở.
Khẳng định tuyến đường sắt đô thị.
Cát Linh Hà Đông đã được đông đảo.
Người dân ghi nhận là phương tiện đi lại.
Nhanh chóng, an toàn, xanh, sạch đẹp.
Ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Metro Hà Nội, Hà Nội Metro cho hay.
Mỗi ngày có trên 35 hành khách.
Sử dụng tuyến đường sắt này là phương tiện đi lại.
Trong số đó có 47% là những người đi làm.
bốn mươi năm là những người đi học
Và 8% còn lại là đi lại với các mục đích khác.
Ông Trường cho biết nếu như thời gian đầu.
Hành khách đi lại trên tuyến.
Chủ yếu là những người đi trải nghiệm.
Thì hiện tại đã trở thành hành khách đi lại.
Thường xuyên bằng vé tháng.
Với tỷ lệ bình quân trong ngày chiếm 70.
Đặc biệt khách đi lại bằng vé tháng.
Trong giờ cao điểm chiếm trên 85.
Điều này thực sự đã góp.
Phần giảm thiểu mật độ phương tiện.
Trên hành lang tuyến giờ cao điểm.
Từng bước giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Và ô nhiễm môi trường.
Nếu như trong giai đoạn đầu.
Người dân chủ yếu sử dụng phương tiện cá nhân.
Để tiếp cận các nhà ga của tuyến.
Tổng giám đốc Hà Nội Metro cho biết.
Hiện nay người dân đã chấp nhận đi bộ.
Để tiếp cận các nhà ga.
Thậm chí trên 2 km.
Và sử dụng xe buýt cũng như các phương tiện công cộng khác.
Để tiếp cận các nhà ga.
Ông Trường cho hay.
Theo kết quả điều tra khảo sát.
Trên 60% hành khách có xe máy.
Và 18% có ô tô con.
Nhưng vẫn sử dụng đường sắt đô thị.
Để đi lại với những chuyến đi.
Trong vùng phục vụ của tuyến.
Đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động.
Đã làm thay đổi thói quen đi lại.
Theo hướng chuyển dịch từ sử dụng phương tiện cá nhân.
Sang sử dụng phương tiện công cộng.
Đồng thời tạo dựng văn hóa.
Tham gia giao thông văn minh lịch sự.
Trong năm 2024, Hà Nội Metro đặt mục tiêu.
Dự kiến phục vụ gần 11 triệu lượt khách.
Với gần 81.577 lượt tàu.
Trong hai ngày 22 và 23 tháng 5.
Tại thị trấn Trà Xuân.
Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng, Quảng Ngãi.
Phối hợp với Ban Quản lý Di tích Điện Trường Bà.
Tổ chức lễ hội Điện Trường Bà.
Đây là lễ hội dân gian mang tính đặc trưng độc đáo.
Có sự tích hợp, giao thoa văn hóa.
Của nhiều dân tộc khác nhau.
Lễ hội điện Trường Bà do cộng đồng người Việt.
Người Co sáng tạo.
Và được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Lễ hội trở thành ngày lễ thiêng liêng.
Trong tâm khảm của mỗi người con đất quê Trà Bồng.
Và vùng lân cận.
Dù ở đâu, làm gì.
Trong ngày lễ hội, người dân đều hướng lòng.
Thành kính tri ân Thánh mẫu Thiên Y Anna.
Và các vị thần đã có công trong việc.
Khai phá vùng đất này.
Lễ hội diễn ra với các nghi thức truyền thống gồm.
Lễ rước sắc, lễ mộc dục, tế lễ chính điện.
Tế lễ ngoài đàn, học trò lễ.
Dâng hương tưởng niệm.
Thánh mẫu Thiên Y Anna.
Và các bậc tiên hiền. Các nghi lễ được thực hiện trang trọng, thành kính.
Đúng truyền thống. Đồng thời trong suốt thời gian tổ chức lễ hội.
Diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Như múa cồng chiêng, múa lân, múa rồng.
Ông Hồ Văn Thịnh, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng cho biết.
Điện Trường Bà trở thành di sản vô giá.
Điểm hội tụ văn hóa tâm linh.
Biểu tượng sinh động của truyền thống.
Đại đoàn kết dân tộc, ý chí tự lực.
Tự tôn của dân tộc, chủ nghĩa yêu nước Việt Nam.
Ông Hồ Văn Thịnh nhấn mạnh.
Lễ hội là dịp để du khách trong và ngoài tỉnh.
Tìm hiểu những giá trị văn hóa tinh thần.
Mang đậm nét lịch sử về cội nguồn dân tộc.
Thưởng thức sự tinh tế, phong phú.
Của các loại hình nghệ thuật đậm đà.
Bản sắc văn hóa các dân tộc.
Chiêm ngưỡng vẻ đẹp mà thiên nhiên.
Đã ban tặng cho mảnh đất này.
Đông đảo người dân địa phương đã tham dự.
Lễ hội Điện Trường Bà.
Chị Huỳnh Thị Hà đến từ xã Hành Thuận.
Huyện Nghĩa Hành cho biết.
Những năm gần đây, cứ đến dịp lễ hội điện Trường Bà.
Chị lại sắp xếp công việc về dự.
Đến đây ngoài tham dự lễ hội.
Chị còn hiểu hơn về nét văn hóa riêng biệt.
Đặc sắc của đồng bào Co Quảng Ngãi.
Điện Trường Bà được Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch công nhận.
Di tích lịch sử cấp quốc gia năm hai.
Năm 2017, lễ hội được công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Những thông tin này cũng đã khép lại.
chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.